Cược đá gà ăn thua bằng tiền qua mạng internet, thu giữ tại hiện trường 8 điện thoại di động, trong đó có các điện thoại đang truy cập trực tuyến vào trang mạng internet có các trận đấu gà và số tiền là 9 triệu đồng. Các đối tượng khai nhận đã truy cập vào trang mạng internet có nhà cái đặt tại Campuchia để tham gia cá cược với mỗi trận đấu gà từ 100 đến 300 nghìn đồng. Phát hiện 9 đối tượng dương tính với chất ma túy tại quán karaoke Romantic Club có địa chỉ ở thôn Nhạc Lộc, xã Trưng Trắc, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên đã bị lực lượng công an bắt quả tang vào.
Qua test nhanh, cả 9 đối tượng đều dương tính với ma túy, thu giữ tại chỗ các dụng cụ để sử dụng ma túy, một túi ni lông bên trong có bám dính chất bột màu trắng nghi là ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên đã tiến hành trưng cầu giám định chất bột màu trắng thu giữ được.
Kết quả là ma túy tổng hợp loại ketamin có khối lượng là một.
Liên quan đến vụ tiêm vaccine hết hạn sử dụng cho trẻ tại Thanh Hóa, một cán bộ phụ trách tiêm chủng và một nhân viên y tế ở Thanh Hóa đã bị đình chỉ công tác 15 ngày.
Cơ quan chức năng xác định việc tiếp nhận và bảo quản vaccine ở trạm y tế xã Thăng Bình không đúng quy định.
Trong đó, vaccine hết hạn sử dụng được để lẫn với vaccine còn hạn.
Quá trình tiêm, người tiêm đã không kiểm tra hạn sử dụng của thuốc.
Trước đó vào sáng ngày 9 tháng 5, trạm y tế xã Thăng Bình, huyện Nông Cống triển khai hoạt động tiêm chủng vaccine dịch vụ cho 15 trẻ trong độ tuổi.
Đến 10 giờ 6 phút cùng ngày, người nhà của một trẻ phát hiện vaccine Hexaxim đã tiêm trên vỏ hộp cho gia đình mang về ghi ngày hết hạn là tháng 3 năm 2021.
Qua xác minh, trạm y tế này đã tiêm 4 mũi vaccine Hexacin.
Hạn sử dụng tháng 3 năm 2023 cho 4 trẻ từ 2 đến 4 tháng tuổi.
Thông tin về truy nã tội phạm sẽ kết thúc bản tin nhanh sáng nay.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Truy nã đối với đối tượng Trần Quang Thịnh, sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại số 10 ngách 130.
Ngõ chợ Khâm Thiên, phường Trung Phụng, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng liên quan đến tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Hoàng Quỳnh Anh sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại phòng 101 B3 Giảng Võ.
Phường Giảng Võ, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Đối tượng này có sẹo chấm 0,5 cm sau đuôi mắt trái.
Và đối tượng Phùng Quang Thắng, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại phố Trà 1.
Phường Hội Hợp, thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Đối tượng này cao 1m68 và có nốt ruồi ở đầu mắt phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
các điểm nóng đầy thông tin nội dung hiệu quả gọi cơ quan đối tượng chung nóng đối